Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa đưa ra xét xử đối tượng Hồ Văn Được, trú tại xã Đông Hưng, huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy và tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, đầu năm 2022, Hồ Văn Được đến thành phố Hồ Chí Minh mua một bịch ma túy loại methamphetamine với số tiền là 12 triệu đồng.
Sau đó được mang về cất giấu trong phòng để sử dụng và chia nhỏ ra bán lại cho các con nghiện.
Để kiếm lời thì bị lực lượng công an bắt quả tang. Tang vật thu giữ gần 49 gam ma túy đá.
Ngoài ra, Hồ Văn Được còn thực hiện hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy 10 lần cho ba con nghiện khác.
Ở nhà riêng của Được, tức là ở thành Phụng Tây, xã Đông Hưng, huyện An Minh.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hồ Văn Được 15 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bảy năm tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, tổng hợp hình phạt bị cáo Lãnh 22 năm tù.
Do có mối quan hệ thường xuyên giao dịch với khách hàng, nguyên cán bộ ngân hàng ở Thừa Thiên Huế.
Đưa ra thông tin gian dối để vay tiền sử dụng vào mục đích cá nhân.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Thị Lê Na.
Trú tại phường Xuân Phú về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2015, Nguyễn Thị Lê Na làm việc tại một ngân hàng ở thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đối tượng và nạn nhân có mối quan hệ thân thiết, thường xuyên giao dịch với nhau.
Vào đầu tháng 2 năm 2023, nạn nhân có nhu cầu vay tiền và đặt vấn đề về việc nâng hạn mức gói vay.
Đang thế chấp nhà đất từ 3 tỷ đồng lên thành 5 tỷ đồng nên Lena đồng ý thẩm định và giải ngân cho nạn nhân.
Thời điểm này Lena đang cần tiền nên đã nhờ nạn nhân cho mượn để đáo hạn ngân hàng.
Với số tiền là 1,8 tỷ đồng khoảng 10 ngày.
Với lãi suất mỗi ngày là 2.000 đồng một triệu đồng.
Tuy nhiên số tiền này Lena không dùng vào mục đích đáo hạn mà để trả nợ cá nhân.
Với chiêu trò việc nhẹ lương cao, nhiều phụ nữ ở các xã vùng cao tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bị các đối tượng xấu rụ rỗ bán ra nước ngoài.
Công an huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi cho biết, trong thời gian qua, lực lượng công an huyện Trà Bồng.
Đã liên lạc hướng dẫn nhiều phụ nữ trở về đoàn tụ cùng gia đình.
Sau khi bị các đối tượng xấu rụ rỗ lừa bán ra nước ngoài.
Trước đó, Hồ Thị Huệ, 33 tuổi, ở xã Trà Sơn, được một người bạn hiện giới thiệu vào tỉnh Tây Ninh.
Bán cà phê với mức lương là gần 10 triệu đồng một tháng.
Khi Huệ vào đến Tây Ninh thì bị nhóm người lái xe chở thuê đã lừa trở sang Campuchia.
Ở khu vực đặc khu của người Trung Quốc.
Tại đây các đối tượng yêu cầu người nhà gửi tiền chuộc huệ về.
Công an xã Trà Sơn đã tìm cách liên lạc với Hồ Thị Huệ và hướng dẫn cách trốn thoát về lại Việt Nam.
Trước đó, công an huyện Trà Bồng cũng đã giải cứu hai thiếu nữ bị lừa việc nhẹ lương cao.
Đưa sang Campuchia làm và bị khống chế đòi tiền chuộc của gia đình.
Thưa quý vị, với sự phủ sóng rộng khắp của mạng xã hội, hiện nay thì nhiều đối tượng chỉ cần ở một chỗ.
Răng ra những cái bẫy online, việc nhàn hạ, thu nhập cao, tiếp cận mục tiêu từ xa.
Thông qua các mạng xã hội như là Zalo, Facebook hay là TikTok.
Có lẽ là cũng chính vì sự nhẹ dạ cả tin vào.
Những lời hứa hẹn và một viễn cảnh về tương lai tốt đẹp mà nhiều nạn nhân đã rơi vào bi kịch.
Câu chuyện của người dân trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Thanh niên này ở huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn, được giải cứu từ đường dây lừa đảo người Việt xuất cảnh.
Sang Campuchia lao động.
Năm 2022, do có nhu cầu tìm kiếm việc làm nên anh đã lên mạng tìm hiểu trên nhóm Facebook.
Tìm việc làm tại tp hcm, được giới thiệu công việc làm tại casino, lương khởi điểm 18 triệu đồng.
Làm việc gần cửa khẩu Mộc.
Bài, tỉnh Tây Ninh.
Sau đó anh được đưa đến biên giới Campuchia để vượt biên thì mới biết mình đã bị lừa sang Campuchia. Ngày trước ở dưới Hà Nội đang thất nghiệp và không có việc làm nên tôi đã lên mạng tìm hiểu về công việc ở trong thành phố Hồ Chí Minh. Và sau đấy là có một người trên Facebook nhắn tin cho tôi.
Sau đó tôi đã tin lời dụ dỗ việc nhẹ lương cao nên đã đồng ý đi theo người ta để sang bên Campuchia làm việc.
Nếu trước đây, việc tiếp cận và làm quen với nạn nhân phải gặp gỡ trực tiếp.
Thì nay ngày càng nhiều đối tượng phạm tội thông qua mạng viễn thông, các trang.
Ứng dụng mạng xã hội để tiếp cận nạn nhân, hạn chế tối đa việc tiếp xúc trực tiếp với nạn nhân.
Nên công tác phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh ngăn chặn của lực lượng chức năng gặp khó khăn.
Tại Bắc Kạn, 6 tháng đầu năm đã.
Ba vụ, 5 đối tượng mua bán người để cưỡng bức lao động.
Bọn chúng là triệt để lợi dụng hạn chế về nhận thức rồi sự mù mờ về thông tin của bà con.
Sự khó khăn về kinh tế và thu nhập, nhu cầu muốn tìm việc làm.
Lấy chồng kết hôn với người nước ngoài là để có thu nhập cao này, lấy chồng giàu có này, vân vân đấy.
Thậm chí là bọn chúng là ứng tiền trước một số tiền cho gia đình cho.
Cho nạn nhân là.
Để mang tính ràng buộc rồi thì đưa những hình ảnh của chồng tương lai cho xem.
Như thế thì nạn nhân sẽ dễ bị mắc bẫy.
Hiện nay phạm vi hoạt động của loại tội phạm mua bán người cũng mở rộng hơn.
Không chỉ ở các tỉnh trong nước hay biên giới Trung Quốc.
Mà nhiều người dân đã bị lừa bán sang các nước xa hơn.
Như Campuchia, Myanmar và các nước Đông Nam Á khác.
Các đối tượng mua bán người luôn thay đổi phương thức, thủ đoạn để hoạt động.
Di biến động phức tạp nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Nhiều cô gái trẻ đã bị các đối tượng khống chế.
Việc tại các quán karaoke, nhà hàng.
Để tiếp tục đấu tranh phòng chống loại tội phạm này.
Lực lượng công an phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương.
Đặc biệt là đoàn thanh niên, hội phụ nữ đẩy mạnh tuyên truyền.
Phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và vận động quần chúng nhân dân nêu cao tinh thần tố giác tội phạm.
Chúng tôi đang tập trung triển khai các chương trình.
Các mô hình tuyên truyền, truyền thông ở cộng đồng.
Hoặc là các câu lạc bộ, ví dụ như là câu lạc bộ.
Lắng nghe con nói này, hay là câu lạc bộ gia đình hạnh phúc.
Hay là các mô hình như là lên tiếng để bảo vệ phụ nữ và trẻ em.
Hay là các mô hình tổ truyền thông cộng đồng.
Ở các thôn bản, tổ phố, đặc biệt là ở những cái địa bàn.
Vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn của tỉnh chúng ta.
Bài học của những nạn nhân được giải cứu trở về.
Cũng là bài học cảnh tỉnh cho tất cả những ai.

Vào những lời hứa hẹn mơ hồ, nhất là những viễn cảnh đổi đời.
Thông qua các trang mạng xã hội.
Việc tự nâng cao ý thức cảnh giác, trách nhiệm với bản thân.
Cũng chính là góp phần chung tay ngăn chặn và đẩy lùi nạn buôn bán người.
Đem lại sự bình yên cho mỗi mái ấm gia đình.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ ném bé trai 4 tuổi xuống sông vào sáng ngày 18 tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra cơ quan công an tỉnh An Giang cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
đối với huỳnh hồng hải sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hải từng có quan hệ tình cảm với một người phụ nữ.
Sinh năm 1991, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó chị này kết hôn và sinh được một bé trai vào năm hai nghìn mười.
Trong khoảng thời gian này, hai người vẫn liên hệ qua lại.
Vào ngày 10 tháng 9, chị này đưa con đến nhà Hải ăn rỗ.
Và trưa ngày 11 tháng 9, do ghen tức việc bạn gái cũ đi lấy chồng.
Đối tượng đã chở bé trai đến cầu Tôn Đức Thắng ném bé xuống sông Long Xuyên rồi bỏ trốn.
May mắn nạn nhân được hai cha con điều khiển ghe lúa kịp thời phát hiện cứu sống.
Sau 5 giờ truy xét, đối tượng đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn trên địa bàn phường Mỹ Xuyên.
Liên quan đến thông tin hai đối tượng gây ra hàng loạt vụ cướp trên sông.
Trong thời gian gần đây tại Cà Mau.
Vào chiều ngày 17 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đầm Rơi.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lê Trí Bền.
Sinh năm 1993 và Trần Lộc Ngàn sinh năm 2001.
Cùng chú tệ xã Nguyễn Huân, huyện Đầm Rơi về hành vi cướp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, hai đối tượng thường lợi dụng đêm khuya trên tuyến sông vắng.
Điều khiển phương tiện tiếp cận các xà lan hoặc ghe chở hàng.
Chủ yếu là vật liệu xây dựng rồi dùng dao khống chế cướp tiền vàng, điện thoại di động.
Bền và Ngàn khai nhận đã thực hiện một số vụ cướp tài sản trên các tuyến sông.
Thuộc địa bàn huyện Đầm Rơi, Cái Nước và Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Qua điều tra mở rộng, hai đối tượng khai nhận thêm đã thực hiện hành vi cướp và cướp hiếp dâm.
Tại địa bàn thuộc tỉnh Bạc Liêu.
Hiện công an huyện Đầm Rơi vẫn đang phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Ba đối tượng trong đường dây cho vay lãi nặng gồm Trần Xuân Thành, Trần Văn Nghiêm.
Cùng chú tại thành phố Đà Nẵng và Lê Tuấn Anh chú tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng tạm giữ để điều tra về hành vi.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Ba đối tượng này nằm trong đường dây cho vay nặng lãi do Phạm Văn Thông trú tại.
Quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng cầm đầu.
Từ đầu năm 2023 đến nay, các đối tượng đã cho hơn 298 người vay với 1.035 lượt.
Tổng số tiền cho vay là hơn 10 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 2,4 tỷ đồng.
Vay chậm trả tiền sẽ bị các đối tượng hăm dọa tạt sơn ném chất bẩn vào nhà để uy hiếp.
Đường dây này cho vay nặng lãi thông qua phần mềm mekes với lãi suất giao động.
Từ 280 đến 400% một năm. Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.